Chính phủ Nhật Bản đang cân nhắc đơn giản hóa hình thức tổ chức Olympic Tokyo, dự kiến diễn ra vào năm 2021 nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19.
Theo nguồn tin từ chính phủ Nhật Bản, sẽ giảm số lượng khán giả và thu nhỏ quy mô các buổi lễ khai mạc và bế mạc của Olympic và Paralympic.
Các dịch vụ y tế, bao gồm xét nghiệm cho các vận động viên, nhân viên, khán giả, hạn chế đi ra khỏi làng thể thao cũng có thể được thực hiện.
Các nguồn tin cho rằng ban tổ chức Olympic Tokyo và Ủy ban Quốc tế IOC đã thảo luận về việc sửa đổi kế hoạch tổ chức nhằm giảm chi phí, cũng như thực hiện các biện pháp nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Theo thời điểm mới được nhất trí, Olympic Tokyo sẽ diễn ra từ ngày 23 tháng 7 đến ngày 8 tháng 8 năm 2021, sau đó là Paralympic từ ngày 24 tháng 8 đến ngày 5 tháng 9 năm 2021.